Ngày 26 tháng 1, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn công tác của Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng đã về thăm chúc Tết tại Hà Nam.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương chúc mừng Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Đã đạt được những kết quả toàn diện trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh trong năm 2018.
Đến thăm chúc Tết, kiểm tra sẵn sàng chiến đấu tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Công an tỉnh Hà Nam.
Ban Chỉ huy quân sự thị xã Duy Tiên và Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương biểu dương cấp ủy, chỉ huy các đơn vị đã lãnh đạo chỉ đạo quán triệt.
Triển khai thực hiện đồng bộ toàn diện các mặt công tác, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ quân sự, quốc phòng địa phương.
Bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội năm 2023.
Trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Nhân dịp này, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương yêu cầu Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Công an tỉnh, cấp ủy, chỉ huy cơ quan, đơn vị.
Tiếp tục quán triệt nghiêm các chỉ thị, nghị quyết của cấp trên, cụ thể hóa sát với thực tiễn đơn vị.
Kịp thời điều chỉnh kế hoạch, tổ chức luyện tập thuần thục các phương án, sẵn sàng chiến đấu, tổ chức cho cán bộ và nhân dân.
Vui xuân đón Tết vui tươi phấn khởi, tiết kiệm, an toàn tuyệt đối.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, người dân Cần Thơ lại háo hức, mừng vui khi được đón cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ về cùng vui xuân.
Năm nay, Tết Quân dân được đơn vị và địa phương chuẩn bị chu đáo, ấm áp, nghĩa tình tại huyện Phong Điền.
Đây cũng là sự kiện quan trọng chào mừng 20 năm thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương.
Theo ban tổ chức, Tết Quân dân năm nay được tổ chức hai đợt. Đợt 1, xuất quân thực hiện các công trình từ ngày 27 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12 năm 2023.
Đợt 2 gồm các hoạt động cao điểm diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 1 năm 2024, nhằm ngày 13 đến 16 tháng Chạp âm lịch.
Với nhiều nội dung phong phú như giao lưu văn hóa văn nghệ, thi đấu thể thao, các trò chơi dân gian.
Thì gói bánh tét, trang trí trái cây nghệ thuật, biểu diễn võ thuật.
Cùng với các hoạt động sôi nổi tạo không khí vui tươi phấn khởi của những ngày giáp Tết.
Ban tổ chức tập trung vào thực hiện chính sách đền ơn đáp nghĩa, an sinh xã hội, thăm tặng quà cho gia đình chính sách.
Hộ cận nghèo, tặng học bổng, tặng xe đạp cho học sinh hiếu học có hoàn cảnh khó khăn, xây dựng nhà tình nghĩa.
Nhà tình đồng đội, nhà đại đoàn kết, mái ấm công đoàn.
Được biết, đây là năm thứ 18 lực lượng vũ trang thành phố Cần Thơ tổ chức Tết quân dân trên địa bàn đóng quân.
Ngày 26 tháng 1 tại tỉnh Hải Dương, Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Chia Sẻ 2000.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hải Dương đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Chia Sẻ 2000.
Dành tặng 450 phần quà, mỗi phần quà gồm 500.000 đồng tiền mặt, hỗ trợ vé xe 300.000 đồng.
Và một túi quà trị giá 200.000 đồng cho 450 người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình nhằm phát huy vai trò của tổ chức công đoàn trong việc chăm lo đoàn viên.
Người lao động trong dịp Tết Giáp Thìn 2024, tạo điều kiện để các gia đình có hoàn cảnh khó khăn đón xuân vui tươi, ấm áp.
Với truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, lá lành đùm lá rách.
Hiện nay đã có nhiều đơn vị kêu gọi ủng hộ tặng quà cho thương bệnh binh.
Các hộ gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn và trẻ em khuyết tật kém may mắn.
Hàng năm cứ mỗi độ xuân về, Trung tâm Truyền thông Truyền hình Việt Đức đã cùng hợp tác với các đơn vị doanh nhân, doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm quyên góp sản phẩm của đơn vị thành những phần quà Tết có ý nghĩa để trao cho thương bệnh binh.
Những người đã hy sinh một phần xương máu của mình để chúng ta có cuộc sống hòa bình hôm nay.
Phần quà ý nghĩa đó còn được trao cho các cháu khuyết tật, hộ gia đình nghèo, góp phần cho họ có một cái Tết đầm ấm hơn.
Những món quà tuy chưa thể làm cho cái Tết của mỗi gia đình thực sự đầy đủ.
Nhưng đó là tình cảm, là sự quan tâm mà cộng đồng dành cho các hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tết nhờ đó mà thêm ấm áp, trọn vẹn để tất cả mọi người, mọi nhà cùng đón năm mới an lành, hạnh phúc.
Thông tin mới nhất liên quan đến các cá thể chuột túi được tìm thấy ở Cao Bằng.
Mới đây, các cán bộ thuộc Đại sứ quán Australia tại Hà Nội đã đến thăm Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật Hoàng Liên.
Để cảm ơn các nhân viên đã tiếp nhận các cá thể chuột túi và hỗ trợ tài chính cho trung tâm.
Theo chia sẻ của chuyên gia thuộc trung tâm, mặc dù hai con đã chết sau một thời gian ủ bệnh.
Hai con còn lại đang thích nghi tốt hơn với môi trường mới.
Đoàn công tác của Đại sứ quán Australia tại Hà Nội đã đến thăm trung tâm.
Đề nghị hỗ trợ tài chính để trung tâm tiếp tục chăm sóc các cá thể chuột túi.
Đồng thời thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ với các nỗ lực giải quyết nạn buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Các rối loạn học tập ở trẻ ngày càng gia tăng nhưng lại chưa được quan tâm đúng mức.
Từ đó dẫn đến việc trẻ bỏ học vì kết quả học tập không tốt.
Hoặc có thêm các vấn đề về tâm lý hệ lụy từ rối loạn học tập.
Thống kê cho thấy phổ biến nhất là rối loạn đọc, chiếm 80% những người được xác định có khuyết tật học tập.
Còn rối loạn tính toán thường xảy ra ở 5 đến.
Trẻ. 53% trẻ em bị khuyết tật đọc cũng bị khuyết tật toán học.
Thực tế các trường hợp bị rối loạn học tập đang có chiều hướng gia tăng.
Nhưng chưa được quan tâm đúng mức. Khi mà mình tập trung, tức là mình giảng bài cho con ở nhà đấy, kiểm tra học tập của con, mình tự nhiên thấy con khi đọc hay ngấp ngứng này, hay đọc có vấn đề cứ hay bỏ chữ, bỏ câu, bỏ từ chẳng hạn, hoặc là khi con.
Tại Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai.
Nhiều trẻ chỉ được phát hiện rối loạn học tập khi tới khám các tình trạng khác như trầm cảm.
Lo lắng, rối loạn về cảm xúc.
Một trong những nguyên nhân mà có thể làm cho bố mẹ chủ quan, thứ ba là thờ ơ và thứ tư.

Đáng nói rối loạn học tập có thể để lại nhiều ảnh hưởng lâu dài. Ngoài lứa tuổi trẻ em thì có thể kéo.
Dài đến lứa tuổi vị thành niên và thậm chí có thể gặp ở người trưởng thành, có thể ảnh hưởng đến sau này thì những cái rối loạn khác nó có thể gọi là đồng bệnh lý thứ phát sau đó. Ví dụ như là những cái rối loạn được nội tâm hóa, ví dụ như các rối loạn về trầm cảm, các rối loạn về lo âu, các rối loạn liên quan đến stress.
Các bậc phụ huynh cần quan sát con em mình.
Nếu thấy con gặp bất thường trong đọc, viết hay tính toán kéo dài thì nên đưa con đi khám để được can thiệp sớm.
Thưa quý vị, Táo Quân luôn là chương trình được người dân quan tâm nhiều trong dịp Tết.
Tuy nhiên, mọi thông tin về vé xem Táo Quân 2024 được giao bán trên mạng xã hội đều không chính xác.
Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân nâng cao cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo bán vé xem Táo Quân. Hiện nay trên các nhóm diễn đàn trao đổi, mua bán vé các sự kiện tại Hà Nội, vé xem Táo Quân 2024 luôn nằm trong danh sách đứng đầu vé được tìm kiếm nhiều nhất. Tuy nhiên, một
Trường hợp người dân đã bị lừa tiền khi giao dịch mua vé Táo Quân 2024 trên mạng xã hội. Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo là yêu cầu chuyển khoản toàn bộ hoặc một phần tiền đặt cọc để giữ vé. Khi chưa thấy khách chuyển khoản, các đối tượng bán vé sẽ hối thúc rằng vé sắp hết và cần chuyển khoản ngay để lấy vé.
Sau khi chuyển khoản thành công, người mua bị chặn và không thể liên lạc với đối tượng bán vé.
Qua tìm hiểu được biết, hiện chưa có bất kỳ thông tin nào về lịch diễn, địa điểm hay vé của buổi biểu diễn.
Mọi thông tin về vé xem Táo Quân 2024 được giao bán trên mạng xã hội đều không chính xác.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tp Hà Nội đề nghị người dân nâng cao cảnh giác với thủ đoạn trên. Trường hợp phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần liên hệ ngay.
Với cơ quan công an để kịp thời giải quyết theo quy định.
Sáu tác phẩm về chủ đề Xuân Hà Nội được chọn lọc từ bộ sưu tập của Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam và dòng tranh dân gian Hàng Trống.
Đã được giới thiệu tới công chúng trong triển lãm Xuân Hà Nội.
Triển lãm do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam tổ chức nhân dịp chào đón Xuân Giáp Thìn 2024 và kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đến với triển lãm Xuân Hà Nội, công chúng được trở lại với những nét đẹp văn hóa truyền thống.
của người dân việt nam
Thủ đô, đó là chợ hoa, đi chợ Tết, bày mâm ngũ quả, hiện lên rõ nét thông qua sự thể hiện của danh họa Nguyễn Tiến Trung, Phạm Văn Đôn, Trần Lưu Hậu.
Được hòa mình vào thời khắc giao thừa thiêng liêng của Hà Nội xưa, được miêu tả sinh động qua các tác phẩm của danh họa Lê Quốc Lộc, Nguyễn Tư Nghiêm, Phạm Việt Hải.
Hay cảm nhận được sự vui tươi của không khí đón xuân, du xuân, vãn cảnh, lễ chùa tại những địa danh nổi tiếng của thủ đô Hà Nội.
Được tái hiện qua các tác phẩm Phố, Làng Hoa Ngọc Hà, Gò Đống Đa, Văn Miếu, Chùa Láng, Hội đền Phù Đồng của các danh họa Bùi Xuân Phái.
Nguyễn Nghĩa Duyệt, Nguyễn Trọng Kiệm. Trong không khí đón xuân vui tươi, triển lãm như một lời chúc đầy an lành, may mắn gửi tới công chúng trong năm mới.
Triển lãm sẽ mở cửa đón công chúng từ nay đến hết ngày 25 tháng 2 năm 2024 tại tầng 1 Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Ngày 26 tháng 1 tại Hà Nội, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1.
Đã tổ chức triển lãm với chủ đề Đấu xảo nơi tinh hoa hội tụ.
Để giới thiệu những tài liệu lưu trữ và hình ảnh quý về các hội đấu xảo tiêu biểu có sự tham gia của Việt Nam.
Trong đó rất nhiều tài liệu lần đầu tiên được công bố rộng rãi.
Đấu xảo là cách gọi cũ của hoạt động hội chợ triển lãm.
Được tổ chức để giới thiệu và quảng bá các tác phẩm, sản phẩm hàng hóa.
Từ đó tạo cơ hội cho thị trường, thúc đẩy thương mại, phát triển kinh tế.
Ở Việt Nam thời Pháp thuộc, hội đấu xảo được tổ chức thường xuyên tại Hà Nội và Sài Gòn.
Ngoài ra, Việt Nam cũng tham gia các hội đấu xảo thuộc địa hay đấu xảo quốc tế.
Diễn ra tại các thành phố lớn của Pháp, Bỉ hay Mỹ.
Từ các hội đấu xảo này, người Việt có dịp giới thiệu các hàng hóa đặc sắc, bản sắc và tinh hoa đến với thế giới.
Triển lãm Đấu xảo, nơi tinh hoa hội tụ, phác họa không gian các hội đấu xảo công chúng.
Được tiếp cận với nguồn tài liệu lưu trữ có giá trị về Việt Nam xưa qua hoạt động đấu xảo.
Tạo nên một không gian khám phá di sản ký ức phong phú.
Từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 1 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào diễn ra diễn đàn du lịch ASEAN.
Và hội chợ Travex 2024 với chủ đề Du lịch chất lượng và có trách nhiệm, bền vững tương lai ASEAN.
Đây là sự kiện du lịch thường niên lớn nhất được tổ chức luân phiên giữa các thành viên ASEAN.
Trong khuôn khổ hợp tác du lịch ASEAN.
Tại không gian chung của gian hàng Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Sở Du lịch Nghệ An cùng các điểm đến Điện Biên, Ninh Bình, Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Đã tham gia trang trí, trưng bày nhằm giới thiệu quảng bá hình ảnh con người, văn hóa điểm đến.
Đại diện cho hình ảnh du lịch Việt Nam để giới thiệu với bạn bè quốc tế trong và ngoài khu vực ASEAN.
Hội chợ du lịch quốc tế ASEAN là một sự kiện thường niên.
Tổ chức luân phiên giữa các quốc gia với quy mô lớn nhất trong khu vực ASEAN về ngành du lịch.
Hội chợ thu hút sự tham dự của các cơ quan du lịch quốc gia, cộng đồng doanh nghiệp du lịch.
Khách sạn và các cơ quan truyền thông báo chí trong và ngoài khu vực.
Công ty dịch vụ tài chính Nomura Holdings tiết lộ dự báo rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Sẽ cắt giảm lãi suất tới 100 điểm cơ bản vào năm 2025.
Các quan chức Fed vẫn thận trọng với những bình luận của họ về chủ đề này.
Song vẫn gợi ý việc nới.
Lỏng chính sách tiền tệ có thể diễn ra trong năm nay.
Trong lưu ý gửi tới khách hàng, các nhà phân tích của Nomura cho biết họ nhận định báo cáo công bố.
Cùng ngày 26 tháng 1 theo giờ Mỹ sẽ cho thấy tốc độ tăng chi tiêu tiêu dùng cá nhân lõi hàng năm.
Trong giai đoạn 3 và 6 tháng thấp hơn mục tiêu 2% do Fed đề ra.
Nomura cũng ước tính việc Fed nới lỏng chính sách tiền tệ sẽ bắt đầu vào tháng 5 năm hai nghìn.
Sau đó tiếp tục vào tháng 7, tháng 9 và tháng mười hai.
Tại mỗi cuộc họp trong các tháng đó, Nomura nhận định Fed sẽ hạ lãi suất 25 điểm cơ bản.
Nền kinh tế Mỹ đang nóng hơn rất nhiều so với dự kiến, đồng thời đối mặt với tình trạng lạm phát giảm.
Do đó, thị trường không nên chuẩn bị cho việc Fed tăng lãi suất đột biến.
Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ thông báo đang giám sát khoản đầu tư của các tập đoàn công nghệ lớn.
Vào các công ty khởi nghiệp liên quan tới trí tuệ nhân tạo AI tạo sinh như OpenAI và Anthropic.
Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ FTC sẽ nghiên cứu để có cái nhìn sâu hơn về xu hướng thị trường và các thông lệ kinh doanh.
Từ đó dựa trên kết luận rút ra để có hành động pháp lý.
Nghiên cứu sẽ làm rõ hơn nữa bản chất các khoản đầu tư và hợp tác.
Cũng như nguy cơ cạnh tranh không lành mạnh trong lĩnh vực AI tạo sinh.
Đây là một phần trong nỗ lực của cơ quan quản lý.
Nhằm bảo đảm các quy định bắt kịp với sự phát triển của AI, ngăn chặn hành vi cạnh tranh không lành mạnh trong lĩnh vực này.
Microsoft cho biết sẽ cung cấp đầy đủ thông tin mà FTC yêu cầu.
Còn Google mong FTC sẽ phát hiện ra các công ty có cách tiếp cận không thân thiện trong lĩnh vực AI.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA thông báo trực thăng robot Ingenuity đã không thể bay được nữa.
Kết thúc sứ mệnh thăm dò sao Hỏa của mình.
Đây là máy bay đầu tiên thực hiện một chuyến bay trên hành tinh khác vào năm.

h nu t đã từng phải bắt đầu một chuyến bay trên hành tinh khác vào năm hai nghìn hai mươi một
Trong chuyến bay cuối cùng ngày 18 tháng 1, sự cố mất điện tạm thời đã xảy ra trong lúc Ingenuity chuẩn bị hạ cánh.
Ở khoảng cách gần 1 mét so với bề mặt sao Hỏa và làm gián đoạn liên lạc với trung tâm điều khiển ở trái đất.
Dữ liệu hình ảnh cho thấy chiếc trực thăng đã đạt được tốc độ cao tối đa 12 mét và bay quanh khu vực đó trong 4,5 giây.
Trong quá trình hạ cánh, một hoặc nhiều cánh quạt đã bị hư hại, khiến trực thăng không thể cất cánh được nữa.
NASA cho biết nguyên nhân của sự cố vẫn đang được điều tra.
Mặc dù đã kết thúc sứ mệnh, song Ingenuity đã mở đường cho các chuyến bay tương lai trong hệ mặt trời.
Đồng thời định hướng cho các sứ mệnh thông minh và an toàn hơn của nhân loại trên sao Hỏa và xa hơn.
Cambridge, thành phố Anh nổi tiếng với những trường đại học hàng đầu thế giới.
Đang đặt mục tiêu trở thành một thung lũng Silicon tiếp theo sau thành phố San Francisco của Mỹ.
chính phủ anh đang đẩy mạnh tài trợ cho các dự án cơ sở hạ tầng mới

Hạ tầng mới như phát triển nhà ở và hệ thống đường giao thông.
Nhằm giúp đưa Cambridge trở thành thủ đô khoa học của châu Âu và thung lũng Silicon tiếp theo của thế giới.
Theo báo cáo của ngân hàng HSBC, Vương quốc Anh có tỷ lệ sinh thái công nghệ lớn thứ ba thế giới.
Với tổng vốn đầu tư mạo hiểm năm 2023 đạt 21,3 tỷ đô la Mỹ, sau Mỹ và Trung Quốc.
Cambridge là thành phố quê hương của gã khổng lồ công nghệ ARM.
Công ty nổi tiếng với sản phẩm bán dẫn được sử dụng trong hầu hết điện thoại thông minh trên toàn cầu.
Liên Hợp Quốc đã xếp hạng thành phố này là cụm công trình khoa học và công nghệ quy mô hàng đầu thế giới. Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh có lợi thế sông nước, đặc biệt là dòng sông Sài Gòn chảy qua trung tâm thành phố. Vì thế, thời gian gần đây nhiều du khách lựa chọn tuyến buýt sông từ quận 1 trải dài đến thành phố Thủ Đức để được trải nghiệm nhìn ngắm dòng sông toàn cảnh nhất với nhiều địa.
Du lịch trên sông Sài Gòn với các đặc tính độc đáo và trải nghiệm mới lạ là sự lựa chọn của rất nhiều du khách mỗi dịp cuối tuần.
Để không còn cảnh ồn ào, kẹt xe, khói bụi vốn có, nhiều người chọn cho mình một không gian yên tĩnh và nhẹ nhàng hơn.
Thả hồn mình ngắm nhìn vẻ đẹp của thành phố ở một góc độ mới mẻ hơn.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Năm 2023, kim ngạch xuất khẩu rau quả của cả nước đạt mức kỷ lục 5,69 tỷ đô la Mỹ, tăng 69,2% so với năm 2022. Năm
2024, ngành hàng rau quả đứng trước nhiều cơ hội bứt phá mới trong sản xuất và xuất khẩu với mục tiêu đạt kim ngạch khoảng 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Bài viết trên báo Nhân dân nhấn mạnh rau quả Việt Nam hiện đang được xuất khẩu đi nhiều quốc gia và khu vực trên thế giới.
Vì vậy, khai thác tốt thị trường truyền thống và mở rộng thị trường mới.
Đồng thời phát huy hết thế mạnh của từng chủng loại rau.
Quả là cơ sở để tăng cao kim ngạch xuất khẩu của ngành hàng này.
Lúa gạo, ngành sản xuất truyền thống và quan trọng của Việt Nam tạo sinh kế cho hàng chục triệu nông dân trên cả nước.
Theo bài viết trên báo Lao động, những năm qua Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu to lớn trong sản xuất lúa gạo.
Góp phần quan trọng bảo đảm an ninh lương thực quốc gia và xuất khẩu gạo đạt nhiều kỳ tích.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan chia sẻ.
Xây dựng một nền sản xuất kinh doanh có trách nhiệm với con người và môi trường.
Góp phần tích cực vào ổn định an ninh lương thực thế giới luôn là mục tiêu chiến lược. Sự.
Là sự cam kết của ngành hàng lúa gạo Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Luật đất đai sửa đổi với nhiều điểm mới đột phá được các chuyên gia nhận định sẽ tạo dựng hành lang pháp lý hoàn thiện.
Để giải quyết thủ tục cho các dự án đang dang dở, thúc đẩy phê duyệt dự án mới.
Bổ sung nguồn cung mới vào thị trường, tạo nền tảng cho thị trường bất động sản phục hồi.
Và phát triển theo hướng an toàn, lành mạnh, bền vững.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên báo Hà Nội Mới, điều mong mỏi lớn nhất của người dân là sớm có các văn bản hướng dẫn dưới luật.
Giúp cán bộ công chức nhà nước dám áp dụng, dễ áp dụng và không có kẽ hở để lợi dụng pháp luật.
Từ đó thúc đẩy sự phát triển của thị trường bất động sản.
Theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị, mục tiêu xây dựng ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội giai đoạn
Đang gặp rất nhiều khó khăn. Đến thời điểm này đã qua được 1 phần 3 thời gian nhưng mới chỉ hoàn thành được khoảng 3,5% mục tiêu.
Ngoài vướng mắc về pháp lý, doanh nghiệp rất khó khăn trong tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi để đầu tư.
Một số ý kiến chuyên gia cho rằng để hoàn thành mục tiêu thì cần sự vào cuộc của cả nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Chỉ khi nhà nước có cơ chế thông thoáng thì doanh nghiệp tích cực tham gia.
Đầu tư và chính sách vay vốn có tốt thì người dân mới tích cực mua nhà.
Kỳ nghỉ Tết Giáp Thìn 2024 kéo dài 7 ngày, đây là khoảng thời gian lý tưởng để nhiều người lên kế hoạch du xuân.
Theo ghi nhận trên báo Đại Đoàn Kết, dù kinh tế khó khăn nhưng với những chính sách kích cầu.
Thị trường du lịch Tết đang ấm lên với nhiều chương trình khuyến mãi, ưu đãi được nhiều doanh nghiệp lữ hành triển khai.
Tuy nhiên, theo dự báo, dịp Tết năm nay nhiều điểm đến sẽ rơi vào tình trạng cung không đủ cầu.
Trong điều kiện cơ sở hạ tầng còn hạn chế, những thời điểm có lượng khách du lịch tăng cao đột biến.
Sẽ khó tránh khỏi tình trạng ách tắc giao thông cục bộ, các cơ sở dịch vụ lưu trú, nhà hàng bị quá tải.
Chỉ còn khoảng 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, các nhà xe đang gấp rút chuẩn bị tăng gấp đôi số chuyến để phục vụ hành khách.
Nhiều hãng hàng không đã bán gần hết vé với giá vé sốt từng ngày.
Theo phản ánh trên báo Tiền Phong, giá vé máy bay có thời điểm lên tới 10 triệu đồng một người khứ hồi.
Đắt ngang một tour du lịch Thái Lan trọn gói 4 ngày 3 đêm.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, tổng số chuyến bay trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Dự kiến đạt 33.800 chuyến, tăng 14% so với cùng kỳ Tết năm ngoái và tăng 21% so với lịch bay thường lệ.
Trường tiểu học Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, cách trung tâm xã hơn 15 km.
Trường có 374 học sinh, trong đó có 91 học sinh ở bán trú.
Những ngày Tết đang cận kề, các thầy cô giáo của trường chỉ mong các học sinh của mình có cái Tết được ăn ngon, đầm ấm.
Thầy giáo Hoàng Ngọc Minh, hiệu trưởng nhà trường giải bày, do trường có nhiều học sinh hoàn cảnh khó khăn.
Nên từ hiệu trưởng, hiệu phó đến các thầy cô giáo ở đây đều có kỹ năng mềm là phải biết xin đủ thứ.
Từ áo ấm, chăn gối đến từng đôi dép quyển vở cho học sinh.
Dự kiến gần Tết, nhà trường sẽ tặng gia đình của 50 em học sinh khó khăn nhất một suất quà.
Nhưng hiện tại mới quyên góp được hơn 1 triệu đồng.
Chẳng biết đến khi nghỉ Tết có đủ mua được quà cho học sinh hay không.

chỉ từ mười ba đến mười năm độ
Quá trình tăng cường trở lại của không khí lạnh sẽ khiến cho trong ngày hôm nay, dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Phú Yên vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, mưa rải rác ở một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, phần phía bắc của tỉnh Bình Định. Mưa và gió đông bắc thổi cũng khiến cho nền nhiệt trong ngày hôm nay ở miền Trung vẫn thấp. Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và Quảng Bình trời rét đậm, rét hại với nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ từ 13 đến 15 độ. Khu vực các tỉnh thành phố từ Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ từ 16
Qua đèo Hải Vân xuống tới khu vực Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ ngày hôm nay nhỉnh hơn.
Trong khoảng từ 21 đến 24 độ, nhưng vẫn ở mức nhiệt rét.
Còn ở khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 25 đến 29 độ, trời mát mẻ.
Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay vẫn có được thời tiết ít mưa, ngày nắng ráo.
Ở Tây Nguyên, thời tiết mát mẻ dễ chịu với mức nhiệt từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ do nắng sớm hơn và cường độ nắng cũng mạnh hơn.
Nên nhiệt độ ngày cao hơn, giao động từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ.
Có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực phía Bắc và giữa Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Đến 3,5 mét, biển động.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, đêm gió mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Vùng biển từ Khánh Hòa đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2,5 đến 5 mét, biển động mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên.